Thưa quý vị, sáng nay Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ban quản lý khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo.
Trung tâm cách mạng công nghiệp 4.0 tại tp hcm, động lực mới cho phát triển bền vững.
Sự kiện đã diễn ra tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo tp Thủ Đức, tp Hcm.
Thu hút đông đảo lãnh đạo địa phương, chuyên gia kinh tế, công nghệ trong và ngoài nước.
Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 tại tp Hcm sẽ đặt tại khu công nghệ cao tp Hcm.
Đây là một trong ba khu công nghệ cao quốc gia của Việt Nam.
Có vai trò chiến lược trong việc hình thành các ngành công nghiệp mũi nhọn, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Nơi đây đã hình thành các hệ sinh thái công nghệ phù hợp với xu thế của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ông Nguyễn Anh Thi, trưởng ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm nhấn mạnh.
Sứ mệnh của Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm đầu não của Việt Nam.
Tham mưu chính sách công nghiệp quốc gia, thí điểm triển khai các chính sách công nghiệp quốc gia.
Tại tp hcm, thúc đẩy chuyển đổi kinh tế trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trung tâm đang trong giai đoạn ươm tạo, bước đầu tham gia vào mạng lưới của WEF.
Cuối tháng 5, dự kiến hoàn thành để Ủy ban Nhân dân tp Hcm có quyết định chính thức về việc thành lập.
Đến tháng 9 2014, Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức ra mắt.
Ứng dụng công nghệ xanh hay công nghệ thân thiện với môi trường đang dần trở thành xu hướng.
Của nhiều nền kinh tế trên thế giới.
Tuy nhiên, để thúc đẩy việc đưa công nghệ xanh vào doanh nghiệp.
Cần có hệ thống tiêu chuẩn xanh cụ thể trong từng ngành, từng lĩnh vực.
Từ đó thúc đẩy các doanh nghiệp trên quy mô cả nước ứng dụng vào thực tiễn sản xuất.
Để thực hiện cam kết giảm phát thải carbon về không vào năm 2050 của chính phủ Việt Nam.
Và hướng đến một nền kinh tế bền vững trong tương lai xa hơn.
Tiêu chuẩn xanh cần phải được cụ thể hóa trong các bộ tiêu chuẩn quốc gia.
Từ đó thúc đẩy các doanh nghiệp trên quy mô cả nước ứng dụng công nghệ xanh vào sản xuất.
Thì hiện nay cái hướng việc đầu tiên là chúng ta xem là có các cái tiêu chuẩn gì xanh mới.
Mà liên quan nhiều đến các cái nhóm sản phẩm hàng hóa của Việt Nam.
Hay là có tác động tốt tới Việt Nam.
Thì chúng ta chấp nhận các cái tiêu chuẩn của quốc tế trở thành tiêu chuẩn của quốc gia.
Cái hướng thứ hai là cái hướng mà hiện nay Tổng cục cũng đang thúc đẩy.
Trong cái quá trình để xây dựng các cái hệ tiêu chuẩn này.
Tức là xây dựng các cái tiêu chuẩn mang tính xanh.
Dựa trên cái công nghệ, dựa trên cái đổi mới sáng tạo của chính doanh nghiệp Việt Nam.
Tăng trưởng xanh là bài toán phức tạp giữa việc nâng cao tốc độ phát triển kinh tế.
Với mục tiêu phát triển bền vững.
Đặc biệt với quốc gia đang trong quá trình chuyển đổi như Việt Nam.
Trong đó doanh nghiệp đóng vai trò trung tâm.
Để đạt được mục tiêu này, cần có sự thay đổi toàn diện.
Từ nhận thức, sản xuất đến tiêu dùng và chính sách.
Bên cạnh đó là lượng hóa được giải pháp chuyển đổi xanh.
Dựa trên nền tảng khoa học công nghệ.
và đổi mới sáng tạo.
Tổng cục cũng phối hợp cùng một số doanh nghiệp.
Để nghiên cứu để chúng ta xây dựng cái tiêu chuẩn quốc gia.
Cho cái loại sản phẩm như thế này.
Và đấy là cái định hướng để cho các doanh nghiệp.
Đổi mới công nghệ, thay đổi cái quá trình sản xuất kinh doanh.
Để mà sản xuất ra các sản phẩm đáp ứng cái tiêu chuẩn của quốc gia.
Phát triển kinh tế theo hướng kinh tế tuần hoàn, chuyển đổi xanh.
Là xu thế tất yếu của thời đại.
Được đồng thuận toàn cầu và được các nước.
Trên thế giới coi là cuộc cách mạng công nghiệp xanh của thế kỷ 21.
Đây cũng là cơ hội để cộng đồng toàn cầu chung tay.
Thực hiện cam kết quốc tế trong lĩnh vực bảo vệ môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu nhằm mục tiêu phát triển bền vững.
Vì sức khỏe của người dân, môi trường thiên nhiên và trái đất.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Đại hội cổ đông thường niên.
Của công ty cổ phần tập đoàn Masan và hai công ty thành viên.
Công ty cổ phần hàng tiêu dùng Masan và Masan MetLife.
Diễn ra vào ngày hôm nay tại tp hcm.
Tập đoàn Masan khẳng định tiếp tục hiện thực hóa tầm nhìn mỗi gia đình Việt Nam.
Có mọi sản phẩm của Masan, mỗi gia đình thế giới.
Có ít nhất một sản phẩm của Masan.
Tại đại hội cổ đông thường niên của Masan vào ngày 25 tháng 4.
Với tầm nhìn chiến lược, mỗi gia đình Việt Nam.
Mọi sản phẩm Masan, mỗi gia đình thế giới.
Ít nhất một sản phẩm Masan. Masan Consumer đặt mục tiêu.
Mở rộng mục tiêu bằng cách tham gia thị trường tiêu dùng bên ngoài.
Cung cấp các sản phẩm cao cấp thay thế bữa ăn tại nhà.
Hoặc thay thế bữa ăn tại nhà hàng.
Mục tiêu chiến lược là sở hữu 6 thương hiệu tỷ đô.
Bằng việc cao cấp hóa sản phẩm, mở rộng phạm vi sản phẩm.
Cho từng thương hiệu và mở rộng thị trường có thể tiếp cận.
100 triệu người tại Việt Nam và 8 tỷ người trên thế giới.
Về ẩm thực Việt Nam đang lan tỏa khắp nơi.
Ví dụ Ấn Độ, Trung Quốc, Nhật, Hàn Quốc với Mỹ.
Thì trong cái thời gian chu kỳ sắp tới 10 đến 20 năm.
Masan và tôi tin là cái ẩm thực Việt Nam sẽ một cái ẩm thực top 10.
Thế giới.
Thì trong câu chuyện đấy là ẩm thực nó nói đến cái câu chuyện gọi là gia vị. Thì.
Chúng tôi sẽ tập trung mang cái gia vị phù hợp, cao cấp.
Cho các nước, đất nước thế giới.
Chúng tôi sẽ xây cái thương hiệu kiệu để người Tây.
Người Nhật hay người Trung Quốc hay người Hàn Quốc.
Sẽ hiểu cái giá trị của cái thương hiệu và cái ẩm thực của Việt Nam. Năm.
2024, tập đoàn Masan dự kiến doanh thu thuần hợp nhất.
Nằm trong khoảng từ 84.000 đến 90.000.
Tỷ đồng, tăng trưởng lần lượt từ 7% đến 15%.
So với cùng kỳ năm trước.
Các mảng kinh doanh tiêu dùng cốt lõi vẫn được kỳ vọng.
Là động lực chính cho tăng trưởng doanh thu.
Chương trình hội viên Win sẽ tiếp tục tập trung vào việc.
Gia tăng giá trị cho các doanh nghiệp và đối tác của Masan.
Lợi nhuận sau thuế thuần cốt lõi trước phân bổ.
Cho cổ đông thiểu số dự kiến sẽ nằm trong khoảng 2.
Đến 4.020 tỷ đồng, tăng trưởng mạnh.
so với một chín trăm năm mươi tỷ đồng trong năm hai nghìn hai mươi ba